Theo một thỏa thuận chính trị vừa đạt được, Liên minh châu Âu EU sẽ huy động thêm 20 tỷ euro.
Tức là khoảng 21 tỷ đô la Mỹ từ thị trường carbon để giúp tài trợ cho kế hoạch sớm chấm dứt sự phụ thuộc.
Của khối này vào nhiên liệu hóa thạch của Nga.
Các nhà đàm phán của các quốc gia thành viên EU và Nghị viện châu Âu đã nhất trí 60% kinh phí.
Được huy động từ Quỹ đổi mới EU, một nguồn thu của thị trường carbon hiện được chi cho các công nghệ xanh.
Mang tính đột phá. Trong khi đó, 40% còn lại sẽ được huy động từ việc bán giấy phép phát thải CO2.
Được cấp trước khi kế hoạch được triển khai.
Ngày 14 tháng 12, giấy phép phát thải CO2 tại EU được giao dịch ở mức là 88 euro một tấn.
Khoản tiền này sẽ được đầu tư vào các lĩnh vực như sản xuất năng lượng tái tạo, đổi mới tiết kiệm năng lượng.
Và triển khai các dự án giúp ngành công nghiệp loại bỏ carbon.
Thỏa thuận trên sẽ chính thức có hiệu lực vào năm tới.